Thưa quý vị, nhân dịp năm mới 2023, lãnh đạo các nước trên thế giới đã gửi đi những thông điệp đầy ý nghĩa.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của sự đoàn kết giữa các quốc gia trên thế giới và bày tỏ mong muốn về những điều tốt đẹp trong năm mới.
Tại Nga, trong thông điệp dài 9 phút và cũng là bài phát biểu mừng năm mới dài nhất trong hai thập niên cầm quyền của mình.
Tổng thống Putin đã gọi năm 2022 là năm của những quyết định khó khăn nhưng cần thiết và những bước đi lớn.
Với những sự kiện then chốt đặt nền móng cho tương lai của nước Nga.
Ông cảm ơn người dân Nga, giống như trong tất cả các giai đoạn khó khăn trước đây, đã vượt qua một năm đầy bất ổn và nhiều lo lắng.
Đồng thời bày tỏ tin tưởng Nga sẽ vượt qua mọi thử thách.
Trong thông điệp năm mới 2023, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho hay, Đại hội 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc đã tổ chức thành công.
Vạch ra kế hoạch lớn lao về xây dựng toàn diện đất nước xã hội chủ nghĩa hiện đại và thúc đẩy toàn diện phục hưng dân tộc bằng hiện đại hóa kiểu Trung Quốc.
Ông Tập Cận Bình nhấn mạnh, chính quyền và người dân Trung Quốc, đặc biệt là đội ngũ y bác sĩ, các nhân viên y tế và nhân viên xã hội đã cùng vượt qua những khó khăn thách thức chưa từng có. 是赓 续 民族 精 神的 中国。
Dù thử thách vẫn còn đó, nhưng cũng có những tia hy vọng, đồng thời kêu gọi mọi người cùng đoàn kết, nỗ lực hơn nữa trong năm mới.